Tổng cục Thủy lợi vừa kiểm tra việc cấp nước vụ đông xuân tại Hà Nội.
Địa phương lấy nước chậm nhất trong số 12 tỉnh thành Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Tính đến 17 h ngày 19 tháng 2, tổng diện tích canh tác vụ xuân 2020 của toàn khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Có nước gần 530 hectare, đạt 99,6 kế hoạch gieo cấy.
Phần diện tích chưa đủ nước khoảng 1.600 hectare thuộc thành phố Hà Nội.
Trong đó phần diện tích phụ thuộc vào việc xả hồ thủy điện là 435 hectare.
Chúng tôi đề nghị là thành phố Hà Nội có hai cái việc.
Một là ngay như trạm bơm dã chiến Bồ Cha cũng phải hạ thấp tiếp thấp xuống thì mới đảm bảo lấy được nước.
Thứ hai nữa, đề nghị thành phố là tập trung chỉ đạo quyết liệt để mà làm thế nào cái khung thời vụ.
Là theo khuyến cáo của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn và phải đẩy lên sớm để làm thế nào tập trung.
Là gieo cấy trong tháng 2 là hoàn thành.
Bên cạnh đó.
Tổng cục Thủy lợi cũng yêu cầu các địa phương tăng cường vận động.
Hướng dẫn người dân phối hợp với đơn vị khai thác công trình thủy lợi tổ chức lấy nước.
Để tích chữ vào hệ thống kênh mương, ao hồ vùng trũng.
Thực hiện các biện pháp giữ nước trên đồng ruộng.
Gia cố bờ vùng bờ thửa, bảo đảm chống thất thoát lãng phí nước và tiết kiệm nước tưới dưỡng.